a gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên mà tỷ lệ tổn thương cơ thể của mỗi người là ba mươi một trở lên
Bộ Luật Hình sự. Điều 135. Tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh. 1. Người nào cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60% trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh do hành vi trái pháp luật nghiêm trọng của nạn nhân đối với người đó.

Đồng đến 50 triệu đồng hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm. 2. Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
a dùng vũ lực đe dọa dùng vũ lực hoặc lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân
Vi sau đây thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm. A. Dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân hoặc thủ đoạn khác giao cấu hoặc thực hiện hành vi làm hại người khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi trái với ý muốn của họ.
B. Giao cấu hoặc thực hiện hành vi làm nhục người khác với người dưới 13 tuổi. 2.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
A có tính chất loạn luân.
B. Làm nạn nhân có thai.
C. Gây thương tích, gây tổn hại sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương.
c gây thương tích gây tổn hại sức khỏe hoặc gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân
C. Đối với người dưới 10 tuổi. D. Gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
D. Biết mình bị nhiễm HIV mà vẫn phạm tội.
E. Làm nạn nhân tử vong hoặc tự vẫn.
Người phạm tội còn có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Ở trường hợp trên, cơ quan điều tra sẽ phải xác minh, điều tra làm rõ thêm hành vi và hậu quả để lại cho cháu T là như thế nào.
Từ đó mới có thể xác định chính xác khung hình phạt.
Tuy nhiên, mức phạt nhẹ nhất cho tội cố ý có hành động xấu với người dưới 16 tuổi.
Theo Điều 142 Bộ Luật Hình sự mà anh Hát có thể phải chịu là từ 7 đến 15 năm tù.
Chúng ta có thể trách rằng người vợ tàn nhẫn khi ra tay làm hành động ấy, nhưng nguyên nhân là do đâu?
Vì thương con gái, vì nỗi đau của những người làm cha làm mẹ.
Nếu không lên án, không phẫn uất thì tương lai của cháu T sẽ ra sao mà chúng ta chưa hề nghĩ tới.
Mong rằng sẽ có bản án thích đáng cho những kẻ làm những chuyện vô nhân tính.
Thiếu lương tâm như vậy.
Các hành vi làm nhục, làm tổn thương trẻ em hiện đang là một vấn đề đáng lo ngại.
Đối với đại bộ phận những người làm cha làm mẹ có con nhỏ.
Gần đây, xuất hiện rất nhiều vụ việc liên quan đến hành vi này.
Những kẻ xấu đã lợi dụng sự ngây thơ, khờ dại của các bé để thực hiện hành vi xấu.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống tinh thần của các em.
Khác với vụ việc trên, được các cơ quan chức năng trực tiếp vào cuộc để điều tra.
Thì vụ việc bé N L Thờ bị anh ruột có những hành động làm nhục ngay từ khi còn nhỏ.
Đã trôi vào im lặng.
Thật đáng buồn khi ngay những người máu mủ ruột thịt lại làm những hành động không đúng đắn ấy.
Với chính đứa con, đứa cháu của mình.
NLT đã có hơn 2 năm liên tục trị liệu tâm lý.
Cô bị chịu những hành động xấu xa khi còn nhỏ và kẻ ấy không ai khác chính là anh trai ruột.
Người hơn cô 7 tuổi.
Nhiều lúc Thờ vẫn không tin đó là chuyện có thật.
Nhưng mọi hoàn cảnh như cuộn phim hiện lên trước mắt.
Việc đó thường xảy ra sau giờ học, khi bố mẹ chưa đi làm về.
Nhưng cũng có khi xảy ra ngay trong phòng ngủ.
Lớn hơn một chút, Thơ bắt đầu mường tượng được đó là chuyện xấu xa.
Nhưng cô không biết làm cách nào để chạy trốn khi anh em ở chung nhà.
Chung phòng và càng không dám hé nửa lời với bố mẹ.
Thờ nói, tôi không thể trả lời rõ mình sợ gì, nhưng thay vì mách bố mẹ, tôi đã im lặng.
Đến năm Thờ 11 tuổi, sự việc mới chấm dứt khi anh trai đi học xa nhà.
Từ đó đến nay, Thờ chưa từng nhìn thẳng vào mắt anh mình.
Chưa từng nói chuyện với anh.
Cô tìm mọi cách né tránh.
Bề ngoài, Thờ luôn thể hiện mình ổn, cố gắng gạt đi những chuyện mình không muốn nhớ, không muốn nhắc.
Dẫu rằng những thứ cô gọi là bệnh hoạn bẩn thỉu vẫn hiện một một trong đầu.
Vẫn thường xuyên đi vào những giấc ngủ làm cô toát mồ hôi.
Hoảng loạn thức giấc giữa đêm, đã rất nhiều lần Thờ nghĩ đến cái chết.
Và rồi cứ thế mỗi ngày trôi đi.
Không ai biết Thờ phải trải qua những gì.
Những kẻ gây tổn hại cho cô vẫn nhởn nhơ sống vui vẻ ngoài vòng pháp luật.
Bị làm nhục là điều khủng khiếp.
Bị chính người ruột thịt trong gia đình làm điều ấy, phải nói là tận cùng đau đớn, bi kịch.
Thưa quý vị, không thể tưởng tượng được.
Nhiều nạn nhân phải chịu nỗi đau thể xác và tinh thần.
Ngay chính từ những người thân xung quanh các em.
Thật đau xót khi mà các em buộc phải lựa chọn im lặng.
Chưa có đủ sức mạnh và niềm tin để đứng ra tố cáo những kẻ thù ác.
Khiến chúng vẫn nhởn nhơ sống.
Bên cạnh những vụ việc đi vào im lặng.
Thật đáng mừng là vẫn có những việc được phơi bày ra ánh sáng.
Và những kẻ xấu đã phải nhận hình phạt thích đáng.
Điển hình là vụ việc chú sượng rể 4 lần làm hại tới cháu gái chưa đầy 10 tuổi.
Đã phải lĩnh án 20 năm tù.
Bất chấp cháu gái chưa đầy 10 tuổi, Nguyễn Tấn Tài, 51 tuổi.
Dượng rể của nạn nhân đã 4 lần giở trò, thực hiện hành vi thiếu chuẩn mực với cháu.
Người dựng rể đồi bại bị Tòa án Nhân dân tỉnh Tây Ninh tuyên phạt 20 năm tù.
Vụ việc mang tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của bị cáo Tài là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến nhân phẩm, danh dự, sức khỏe.
Gây mất trật tự, ảnh hưởng tiêu cực đến thuần phong mỹ tục, đạo đức xã hội.
Đặc biệt là gây ảnh hưởng xấu đến sự phát triển bình thường về tâm sinh lý của trẻ em.
Vào trưa ngày 7 tháng 4 năm 2018.
Thời điểm này cháu N 16 tuổi, đang ở tại nhà cha ruột.
Bị cáo Tài được anh Đê nhờ trông coi cháu N giúp.
Khi cháu N đang chơi trong phòng ngủ.
Thì Tài thực hiện hành vi làm nhục cháu N.
Tài tiếp tục thực hiện hành vi đổi bại 3 lần kế tiếp vào các ngày 10 tháng 4 năm 2018.
Sau khi Tài chở cháu về nhà Tài chơi.
Ngày 13 tháng 4 năm 2018, khi thấy cháu N ở nhà một mình.
Vào khoảng giữa tháng 2 năm 2021, dịp Tết Nguyên đán.
Tài đến nhà cô ruột cháu N chơi.
Thì thấy người nhà đang ngủ, còn cháu N chơi một mình.
Nên vào phòng sàm sỡ cháu N.
Thấy cháu N vùng vẫy bỏ chạy ra ngoài.
Sợ bị phát hiện.
Nên Tài bỏ về.
Quá trình điều tra, Tài thành khẩn khai báo.
Thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử nhận định.
Vụ việc mang tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của bị cáo Tài là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến nhân phẩm danh dự.
Sức khỏe, gây mất trật tự.
Ảnh hưởng tiêu cực thuần phong mỹ tục.
Đạo đức xã hội.
Đặc biệt là gây ảnh hưởng xấu đến.
Và sự phát triển bình thường về tâm sinh lý của trẻ em.
Bị cáo Tài biết rõ việc làm của mình.
Là vi phạm pháp luật.
Nhưng vẫn cố ý thực hiện vì mục đích.
Động cơ cá nhân là thỏa mãn dục vọng.
Theo bản năng, bất chấp pháp luật.
Theo đó dượng rể làm nhục cháu gái.
Bị áp dụng tình tiết tăng nặng.
Và tòa tuyên phạt 20 năm tù giam.
Qua ba vụ việc kể trên.
Chúng tôi mong rằng sẽ có phép màu xảy ra.
Cho các em nhỏ phải chịu nhiều tổn thương.
Về mặt tinh thần cũng như thể xác.
Để không phải chứng kiến sự ra đi đau thương.
Như vụ việc của bé DNA 3 tuổi.
Huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Bị làm hại với 9 chiếc đinh găm vào đầu.
Đã qua đời vào lúc 19 h ngày 12 tháng 3.
Tại bệnh viện Sanh Pôn.
Các vị phụ huynh nên quan tâm đến các con nhiều hơn.
Và chủ động trang bị cho con kiến thức tự bảo vệ.
Để tránh khỏi nguy cơ bị làm hại.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng.
Cần chủ động xác minh, nắm tình hình.
Diễn biến hoạt động của tội phạm làm nhục trẻ em.
Có kế hoạch phòng ngừa.
Ngăn chặn những kẻ xấu đáng bị lên án.
Có lẽ với các bạn, tội phạm nào cũng đáng lên án, đáng bị.
Xử lý, nhưng với một số người sống với tình yêu dành cho các em.
Chúng tôi cho rằng kẻ đáng lên án hơn.
Đó là những kẻ đã động chạm vào phần kín.
Của một đứa trẻ.
Bởi các em là nhóm người dễ bị tổn thương.
Di chứng để lại không chỉ hằn lại trong nỗi đau thể xác.
Mà còn ảnh hưởng tinh thần.
Là người làm cha làm mẹ cũng phải chịu nỗi đau kép.
Khi phải chứng kiến con mình là nạn nhân.
Mong rằng cha mẹ hãy luôn yêu thương.
Che chở để các con được sống hạnh phúc.
Và trọn vẹn hơn.
Những dòng chia sẻ tôi xin phép dừng lại tại đây.
Với một khẳng định.
Làm nhục không thể được coi là một dạng tội phạm thông thường.
Trẻ em cần được bảo vệ bằng chính sự yêu thương.
Và đùm bọc.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất.
về vụ việc để gửi tới quý vị khán giả.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.